Hôm nay chúng tôi muốn đề cập đến nước thải, một loại chất thải mà mỗi người đều thải ra khá nhiều trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Phần đông trong chúng ta chỉ đơn giản nghĩ rằng nước thải ra trôi theo cống, được thu gom và xử lý, thế là xong.
Thế nhưng trên thực tế thì để dòng nước thải được trôi đi một cách thông suốt cũng không phải là điều dễ dàng.
Lý do vì sao thì xin mời quý vị hãy cùng theo dõi clip ngắn ngay sau đây.
Vỏ hoa quả, túi ni lông, dầu, mỡ đóng bánh lại trên miệng cống, thực phẩm thừa và rất nhiều các loại rác khác nữa.
Không khó để bắt gặp những chiếc cống bị bít đầy bởi rác thải và dầu mỡ như thế này trên những con phố của thủ đô, nhất là ở những khu vực có nhiều hàng quán vỉa hè hoạt động.
Chiếc cống với nhiệm vụ thoát nước thải thì giờ lại phải chịu cảnh bị bít lại bởi rác thải.
Dòng nước thải đô thị không còn đơn giản chỉ là nước, mà trong đó còn tồn tại rất nhiều những tạp chất từ rác thải, hóa chất, đất đá trôi xuống cống.
Những thứ rác đó cứ trôi theo dòng nước rồi trở thành vật cản khiến dòng nước thải bị ứ tắc.
Đó là những thực trạng đang diễn ra tại nhiều khu vực đô thị.
Người vớt rác cứ vớt, người vứt rác cứ vứt, cống tắc lại có người thông.
Đó là suy nghĩ của rất nhiều người dân và đang khiến cho chất lượng.
Môi trường đô thị cũng như công tác thoát nước gặp muôn vàn khó khăn.
Nước thải cũng như các loại chất thải khác đang ngày một gia tăng do sự phát triển nhanh chóng của các khu đô thị.
Điều đáng buồn là lưu lượng nước thải được thu gom và xử lý tập trung tại Hà Nội vẫn đang ở mức chưa cao.
Bên cạnh đó là ý thức kém của một bộ phận người dân cũng như doanh nghiệp.
Trong việc xả thải đã dẫn đến ô nhiễm môi trường, ách tắc dòng nước.
Chính vì thế mà công tác bảo đảm thoát nước và xử lý nước thải đô thị.
Là một công việc đang ngày càng trở nên khó khăn hơn.
Nước thải có thể được thải ra, trôi xuống cống theo một cách thông thường.
Hoặc cũng có thể theo một cách bất thường.
Ví dụ như đổ thẳng ra sông.
Giống như một số người dân.
Buôn bán và sinh sống ven bờ sông hay làm mỗi ngày.
Và tương đồng với đó là mỗi ngày, tức là 365 ngày trong năm.
Cũng là số thời gian mà những người công nhân phải thực hiện công việc vớt rác trên dòng sông này.
Con sông Lừ cũng đang dần đi theo những con sông khác của thủ đô.
Trở thành một con sông chết.
Khi mà nó phải hứng chịu rất nhiều họng cống xả nước thải.
Từ hàng trăm nghìn hộ dân cũng như doanh nghiệp.
Cộng thêm cả rác thải bị vứt vô tội vạ xuống lòng sông.
Người dân sinh sống hai bên bờ sông đã quen với việc xả thẳng mọi thứ xuống con sông.
Mặc cho lòng sông cứ ngày càng bốc mùi khó chịu, họ vẫn không màng.
Có lẽ họ đã quen với việc ngày ngày những người công nhân sẽ đi dọn dẹp số phế thải mà họ thải xuống sông.
Nên họ càng không cần để tâm đến việc đổ rác đúng chỗ.
Nước thải chưa qua xử lý cùng rác lưu cữu đã khiến dòng sông chuyển màu.
Bùn thải tích tụ lại thành từng mảng đen kịt.
Không còn là sông lụa sông trăng như thơ ca thường nói.
Thủ đô bây giờ chỉ toàn những con sông bị bức tử vì rác và nước thải.
Tất cả các cửa xả ra ngoài thu ở trên đường xuống.
Thì các nhà đã làm tự có những cái ống nhỏ đấy như 20 hay là 30 thả xả ra.
Thậm chí có những ống xả thẳng phân trực tiếp rất là nhiều.
Và lượng nước thải ra sông là tương đối lớn.
Và nhiều khi nước thải là có cả tạp chất, hóa chất.
Rồi tất cả các thứ là nó sẽ gây ô nhiễm và lòng sông này rất là ảnh hưởng.
Thói quen xả thải bừa bãi của nhiều người đã dẫn đến những hệ lụy rất lớn trong việc thoát nước của thủ đô.
Khi những đường cống thoát nước bị vùi lấp bởi đủ loại rác thải hay gạch đá.
Thì đó là lúc những người công nhân của xí nghiệp thi công cơ giới phải kịp thời thực hiện công việc của mình.
Để bảo đảm cho việc thoát nước thải đô thị được thông suốt thì cứ khoảng 6 tháng cho đến một năm.
Các công nhân của công ty thoát nước sẽ phải thực hiện công việc là dọn cống ngầm bằng cơ giới.
Và ngay sau đây thì hãy cùng tôi tìm hiểu xem là cái quy trình làm việc của họ vất vả.

Dọn được cống ngầm thì những người công nhân phải thay phiên nhau chui xuống lòng cống.
Họ sẽ sử dụng một vòi hút nước thải từ dưới cống lên xe bồn.
Qua một lớp sàng trên xe, những phần bùn cặn và vật cản như rác, ni lông, sỏi, bùn sẽ được giữ lại.
Và phần nước đã được sàng lại được bơm ngược trở lại cống.
Bên trong lòng cống còn có rất nhiều gạch đá, mảnh bê tông có kích thước lớn lọt xuống.
Vì vậy, người công nhân sẽ phải thu nhặt chúng bằng tay và chuyển lên phía trên để dòng nước được thoát đi một cách thuận lợi.
Môi trường trong cống ngầm ngày càng ô nhiễm và nguy hiểm cũng như độc hại.
Bởi người công nhân phải trực tiếp ngâm mình trong làn nước cống gồm nhiều tạp chất, hóa chất.
Cùng với đó là hơi độc do không gian kín lại chứa nhiều chất thải.
Quá trình anh em làm ấy thì bệnh.
Nghề nghiệp nó phát sinh cũng nhiều về bệnh phổi, u bì phổi hoặc là.
Nên là nó cũng khó khăn cho cái công tác lạo vét này.
Nhưng chẳng qua vì là gì, cái công tác này thì nhiều người làm nó cũng yêu nghề rồi.
Nó cũng bao nhiêu năm nay rồi nên là nó buộc lòng phải, cũng là yêu nghề thì cũng phải theo thôi.
Khó khăn vất vả thì cũng phải theo.
Khu vực nhà dân nó đã ra bây giờ là hóa chất xà phòng giặt.
Tất cả mọi thứ nước rửa bát rồi nước rửa cọ toilet các thứ là ra đây hết.
Mà bây giờ các cái hóa chất đều là mạnh hết.
Chứ không phải là loại nó như ngày trước. Nên là.
Cái ý nó rất hại cho sức khỏe của người lao động.
Cũng như nhất là người công nhân cống ngầm mà trực tiếp lội xuống cống như bọn tôi.
Bên cạnh ý thức của người dân thì công việc của những người công nhân thoát nước.
Cũng sẽ phần nào giảm bớt được những nhọc nhằn.
Nếu như nước thải ở các khu vực đều được thu gom và xử lý tập trung.
Trạm xử lý nước thải Kim Liên là một trong hai trạm xử lý nước thải thí điểm đầu tiên của thành phố.
Được thành lập từ năm 2000.
Với công suất xử lý trung bình là 3.700 m khối một ngày đêm.
Lượng nước thải mà nhà máy xử lý nước thải Kim Liên tiếp nhận.
Chủ yếu là nước thải sinh hoạt đi kèm với nhiều loại rác khác nhau.
Vì vậy, khi nước thải được đưa vào nhà máy.
Thì những người công nhân phải tiến hành lọc rác thô ra khỏi nước thải.
Sau phần lọc rác thô, nước thải sẽ được sàng thêm một lần nữa.
Để tách các loại rác có kích thước nhỏ hơn và cạn lắng.
Sau các bước xử lý, nước thải sẽ được bơm.
Vào bể sinh học sụp khí.
mô hình xử lý thu gom nước thải tập trung

Xử lý vào công đoạn cuối cùng đạt tiêu chuẩn, sau đó mới được thải ra môi trường. Nước sau xử lý thì sẽ.
Hệ thống của quan trắc online, quan trắc online trực tiếp để đưa lên cái chỉ tiêu chất lượng nước đưa vào lên Sở Tài nguyên và Môi trường, đảm bảo cái quy chuẩn để xả ra ngoài môi trường. Mô hình xử lý thu gom nước thải tập trung.
Đã phát huy hiệu quả rất lớn. Thế nhưng trên thực tế là Hà Nội hiện mới chỉ có 6 nhà máy xử lý nước thải đang hoạt động.
Và mới chỉ xử lý được khoảng 22.
Trên tổng số lượng nước thải của cả thành phố.
Chính vì vậy, để đáp ứng được hoàn toàn vấn đề xử lý nước thải của toàn thành phố.
Thì trước mắt vẫn còn rất nhiều khó khăn.
Để mà đảm bảo được cho cái quá trình xử lý nước thải.
Được triệt để và lâu dài.
Thì theo chúng tôi.
Cũng như là một số các chuyên gia.
Nhận định rằng là chúng ta phải xử.
Xây dựng cái hệ thống thu gom nước thải đồng bộ.
Sau đó đưa vào các nhà máy xử lý nước thải tập trung.
Để xử lý.
Và các nhà máy xử lý nước thải tập trung.
Thì cũng phải quản lý các cái chất lượng nước.
Thải đầu vào.
Đo kiểm các chất lượng nước đầu ra.
Để làm sao đạt các cái quy chuẩn của Việt Nam.
Sau đó thì mới thải ra ngoài môi trường.
Nhằm bảo đảm cho vấn đề thoát nước.
Và xử lý nước thải một cách hiệu quả hơn.
Nhiều năm qua.
Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội.
Cũng đã chú trọng đến công tác nghiên cứu.
Thiết kế, ứng dụng công nghệ.
Để tối ưu hóa các quy trình xử lý nước thải.
Không chỉ tại các cụm dân cư.
mà còn để xử lý nước thải từ các làng nghề.
Hay cụm công nghiệp.
Bên công ty.
Thì đang tận dụng.
Cái khả năng của mình.
Khi điều hành những cái trạm xử lý tập trung lớn.
Như là trạm xử lý Kim Liên, Trúc Bạch, Bắc Thăng Long, Vân Trì.
Thì đấy là nghiên cứu ra những cái mà.
Mô đun sản xuất.
Cái trạm xử lý vừa và nhỏ.
Phục vụ cho.
Các cụm công nghiệp này.
Các khu dân cư nhỏ.
Từ đó thì áp dụng một số công nghệ.
Như là công nghệ.
Để cải tiến.
Chất lượng nước thải sinh hoạt.
Và cũng như nước thải công nghiệp.
Để làm sao là mục tiêu.
Về môi trường xanh, sạch và đẹp.
Việc xử lý.
Nước thải tại chỗ.
Ở những nhà hàng khách sạn.
Cũng được coi là biện pháp hiệu quả.
Hỗ trợ cho vấn đề xử lý nước thải đô thị.
Tại những địa điểm này.
Thường tồn tại thực trạng lượng lớn dầu mỡ.
Bị đổ thẳng xuống đường nước thải.
Lâu ngày sẽ tích tụ, đóng bánh.
Gây tắc nghẽn đường thoát nước.
Đây cũng là vấn đề lớn.
Mà công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội.
Đã cố gắng tìm ra phương án xử lý.
Trong những năm qua.
Thiết bị tách dầu mỡ khỏi nước thải.
Đang được lắp đặt tại nhà hàng này.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội.
Nghiên cứu và phát triển.
và đưa vào sử dụng từ năm 2009.
Vận dụng nguyên lý dầu mỡ không tan.
Và nhẹ hơn nước.
Thiết bị sẽ thay đổi hướng.
Và tốc độ chảy của nước thải đầu vào.
Loại bỏ dầu mỡ.
Và giảm đáng kể các chất dễ lắng ra khỏi nước thải.
Trước khi nước đi vào hệ thống thoát nước của thành phố.
Sau một khoảng thời gian sử dụng.
Lượng mỡ nổi lên trên lắng lại.
Các đơn vị sẽ có máy chuyên dụng.
Để hút phần dầu mỡ đó.
Đem đi xử lý.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Đã có khoảng hơn 100 nhà hàng trên địa bàn thủ đô.
Lắp đặt thiết bị tách dầu mỡ khỏi nước thải.
Và đây được coi là một nỗ lực lớn.
Trong việc cải thiện chất lượng nước thải của Hà Nội.
Không chỉ nỗ lực nghiên cứu ứng dụng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên thoát nước Hà Nội.
Cũng có sự trao đổi công nghệ với các quốc gia khác.
Nhằm học hỏi và đưa ra được.
Những phương án giải quyết nhiều vấn đề còn tồn đọng.
Trong quy trình xử lý nước thải.
Tại thủ đô hiện nay.
Hiện tại công ty thoát nước.
Hợp tác với.
Liên ngành của xử lý nước thải.
Về hội nghị APEC.
Để chủ yếu là giải quyết vấn đề là bùn thải.
Thì hiện tại là bùn thải ở Hà Nội.
Đây bây giờ là.
Vẫn chưa được xử lý một cách triệt để.
Các công nghệ của Nhật Bản thì sau khi thoát nước giai đoạn 2.
Bàn giao lại một số các công trình.
Của bên Nhật tài trợ cho thoát nước Hà Nội.
Thì hiện tại công ty thoát nước.
Đang ứng dụng lại.
Tiếp nhận lại toàn bộ những công trình đấy.
Để phát triển nghiên cứu.
Và vận hành.
Với thực trạng lưu lượng nước thải.
Đang quá lớn.
Thì dự án nhà máy xử lý nước thải Yên Xá được kỳ vọng.
Sẽ giúp tăng lượng nước thải được thu gom.
Và xử lý tập trung của thủ đô.
Lên hơn 50% nếu đi vào hoạt động.
Nhà máy có diện tích 13,8 ha.
Nằm ở cánh đồng Yên Xá.
Đây là một trong những dự án quy mô nhất.
Và mang tính cấp bách của Hà Nội.
Về xử lý nước thải.
Hiện nay, dự án đã bước sang giai đoạn 2.
Và các hạng mục thi công đang dần hoàn thiện khoảng 40%.
Bao gồm hệ thống trạm bơm.
Kênh dẫn nước thải, bể xử lý.
Và bể lắng.
Bên cạnh nhiều biện pháp được chính quyền thực hiện.
Thì ý thức của mỗi người dân.
Cũng là yếu tố góp phần quyết định lớn.
Đến chất lượng môi trường.
Thực trạng ô nhiễm từ nước thải hiện nay.
Là do ý thức kém của rất nhiều người.
Trong việc xả thải.
Chính vì vậy, công tác tuyên truyền đến mỗi người.
Cũng là giải pháp vô cùng quan trọng.
Chúng tôi cũng có liên hệ.
Với các chính quyền địa phương.
Để họ cũng.
Chung tay cùng với lại công ty.
Để có những cái giải pháp.
Biện pháp tuyên truyền người dân.
Đặc biệt tôi thấy là cái việc mà hàng.
Thứ bảy hàng tuần có một số các phường.
Người dân tham gia vào công tác vệ sinh môi trường.
Đưa rác vào đúng nơi.
Không vứt ra hệ thống nước.
Không vứt ra ngoài.
Đấy cũng là cái giải pháp.
Có lẽ mong muốn lớn nhất.
Của những người làm công tác thoát nước.
Xử lý nước thải.
Chính là mỗi người dân.
Đều tự nâng cao ý thức của mình.
Không vứt rác hay xả thải bừa bãi.
Chỉ cần mỗi người cùng chung tay.
Thì công việc của họ cũng sẽ bớt đi chút nhọc nhằn.
Và môi trường sống của chính chúng ta.
Cũng sẽ dần trở nên xanh sạch hơn. Mỗi chúng ta đều có thể tự nâng cao ý thức, thay đổi từ những hành vi nhỏ nhất. Đơn cử như việc thu gom dầu ăn.